Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Đấu tranh triệt phá một vụ vận chuyển trái phép pháo nổ với số lượng lớn.
Cụ thể vào sáng ngày 24 tháng 1 tại khu vực xã Quảng Tín, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Nông phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Bắt giữ hai đối tượng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đắk Nông.
Đang có hành vi vận chuyển trái phép 120 hộp với khối lượng 186 kg.
Đây là số tăng vật lớn nhất được thu giữ trong các vụ án tàng trữ, mua bán.
Vận chuyển trái phép pháo nổ trên địa bàn tỉnh Đắk Nông.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định.